Thưa quý vị, ly hôn là điều không ai mong muốn bởi nhiều hệ lụy mà nó mang lại.
Một trong số đó là việc tranh chấp giành quyền nuôi con.
Đây cũng là một loại tranh chấp về hôn nhân gia đình phổ biến.
Và những đứa trẻ hậu ly hôn luôn có những tổn thương.
Dù được chăm sóc như thế nào thì chúng cũng sẽ có những mặc cảm.
Những nỗi đau từ chính cuộc hôn nhân không hạnh phúc của cha mẹ.
Khi quyết định ly hôn, đa số các cặp vợ chồng đều đã xác định tình cảm không còn.
Không thể tiếp tục cùng nhau chung sống và xây dựng hạnh phúc.
Một số cặp vợ chồng thỏa thuận kết thúc cuộc hôn nhân trong hòa bình.
Song không ít các cặp đôi tìm mọi cách để gây căng thẳng, đau khổ cho nhau, trừng phạt nhau.
Vì cho rằng đối phương có lỗi làm cho hôn nhân tan vỡ.
Trong đó bao gồm cả việc tranh chấp tài sản, con cái, mức cấp dưỡng nuôi con chung.
Có rất nhiều vụ án mà tranh chấp nuôi con kéo dài hàng năm và trải qua nhiều cấp tòa.
Thì tại thời điểm mà giải quyết quan hệ hôn nhân thì người mẹ hoặc là người cha.
Tại thời điểm đó chúng ta chưa đáp ứng được những cái điều kiện đó.
Mà sau này khi chúng ta đáp ứng được thì chúng ta yêu cầu tòa án giải quyết.
Cái việc mà tranh chấp liên quan tới người trực tiếp nuôi dưỡng chăm sóc cái người con này.
Người mẹ hoặc người cha trong trường hợp này mà chưa được tòa án xem xét nuôi.
Tại thời điểm mà giải quyết cái quan hệ đó thì được quyền yêu cầu tòa án nhân dân có thẩm quyền.
Chúng ta xem xét lại về cái việc thay đổi cái người trực tiếp nuôi dưỡng con.
Câu chuyện của chị Thanh Hương ở quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh là một ví dụ.
Hôn nhân của chị không may mắn như những gia đình khác.
Chị Hương lấy chồng và sinh được hai người con.
Con trai đầu sinh ngày 4 tháng 5 năm 2009 và con gái thứ hai sinh ngày 23 tháng 5 năm hai nghìn.
Đến tháng 9 năm 2020, do những mâu thuẫn không thể giải quyết được.
Hai vợ chồng đã quyết định ly hôn.
Theo hồ sơ chị Hương cung cấp cho báo, chị và chồng cũ đã trải qua ba cấp tòa án.
Và thuận tình ly hôn từ cấp sơ thẩm đến giám đốc thẩm tại thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng chị đều không được quyền nuôi con, dù chỉ là một trong hai người con nhỏ của mình.
Sau đó mặc dù tòa chưa gửi bản án và án chưa có quyết định thi hành.
Nhưng chồng cũ của chị đã dẫn hai con xuất cảnh sang Mỹ, cắt đứt toàn bộ liên hệ với chị.
Để được thăm nom chăm sóc con, chị Hương đã phải lặn lội sang Mỹ sau một hành trình đầy gian nan. Tôi thì phải vượt nửa vòng trái đất từ Việt Nam qua Mỹ để gặp, để tìm các con, chứ không phải là gọi là đi thăm nữa mà là đi tìm. Thì đến nơi thì tôi cũng không biết là các cháu ở đâu, học trường nào, cũng chỉ căn cứ trên cái địa chỉ nhà cũ.
Trước đây là cả gia đình đã ở đó.
Thì đến nơi khi mà ngày tôi đến San Diego thì tôi mới được biết là địa chỉ nhà đó là không còn sở hữu dưới tên của anh Tuấn nữa.
Lúc đó thì tôi rất là bàng hoàng, không biết là tìm con sẽ bắt đầu từ đâu.
Bởi vì nếu nhà không còn ở đó thì cũng không biết là khu vực trường học của các con sẽ nằm ở nơi nào.
Thì thôi cũng đã lỡ đến rồi, cho nên là tôi cũng đi vào trường.
Một trường đầu.
Tiên để hỏi thăm xem là các con có được học ở đó hay không và có ai biết tung tích gì hay không.
Thì sau khi một hồi chờ đợi thì trường mới thông báo cho tôi biết là cả hai con tôi đều học trong hệ thống của trường.
Mặc dù theo Điều 81 Luật Hôn nhân và Gia đình năm 2014 đã quy định rõ về việc trông nom chăm sóc, nuôi dưỡng giáo dục con sau khi ly hôn.
Nhưng với chị Hương, mỗi lần muốn thăm con là cả một nỗi gian truân, thậm chí còn chưa chắc được gặp.
Trẻ trong cái giai đoạn này thì cần phải có nhiều thời gian quan tâm đến các cháu, mà người cha thì lại quá bận rộn để dẫn đến cái việc mà trẻ thiếu cái tình cảm, thiếu cái việc mà chăm sóc tinh thần, thì điều đó không hề tốt cho sự phát triển tâm sinh lý của trẻ con.
Mặt khác, người mẹ trong trường hợp này thì lại hoàn toàn đáp ứng được về quỹ thời gian nhiều nhất để chăm sóc, quan tâm các bé.
Hơn nữa thì tại các cấp tòa án trong quá trình giải quyết trẻ gần đủ 7 tuổi mà không lấy ý kiến của các trẻ là chưa có cái sự cân nhắc, chưa có sự tiếp thu các ý kiến và thu thập đánh giá toàn diện các chứng cứ.
Điều quan trọng hơn là sau khi ly hôn thì các con lại sang Mỹ định cư, dẫn đến cái việc ảnh hưởng đến cái việc mà thăm nom chăm sóc con chung của người mẹ.
Do đó trong trường hợp này thì cần phải xem xét lại.
Theo trình tự tố tụng xét xử, sau ba cấp tòa sơ thẩm, phúc thẩm và giám đốc thẩm, thì Chánh án Tòa án tối cao, Viện trưởng Viện kiểm sát tối cao có thẩm quyền kháng nghị tất cả các bản án do tòa án cấp cao tỉnh, thành phố, quận, huyện.
Dẫu biết rằng chỉ là tia hy vọng nhỏ nhoi, nhưng tình mẫu tử đã thôi thúc chị Hương kiên trì trên hành trình gian nan tìm lại quyền làm mẹ.
Đáng thương nhất là hai đứa trẻ, những vết thương này biết bao giờ.